Dư luận hết sức quan tâm đến vụ việc bác sĩ tại Bệnh viện Sanh Pôn Hà Nội.
Bị người nhà của một bệnh nhi hành hung và lăng mạ.
Sáng nay, Bệnh viện Sanh Pôn đã tổ chức họp báo thông tin chi tiết về vụ việc này.
Tại buổi làm việc với báo chí, Phó giáo sư tiến sĩ Trần Trung Dũng.
Phó Giám đốc Bệnh viện Sanh Pôn tp Hà Nội khẳng định.
Quy trình xử lý khám chữa bệnh cho bệnh nhi đêm ngày 13 tháng 4 là đúng quy trình.
Bác sĩ Chiến đã giải thích cặn kẽ với người nhà bệnh nhân.
Về hướng xử lý vết thương cho cháu bé.
Trích xuất từ camera cho thấy rõ điều đó.
Thế nhưng bác sĩ vẫn bị đánh và lăng mạ.

về hướng xử lý vết thương cho cháu bé
bác sĩ chiến đã giải thích cận kẽ với người nhà bệnh nhân

Tiên giải quyết đối với vấn đề cấp cứu như vậy. Bệnh nhân chấn thương sọ não sẽ phải ưu tiên xử lý trước. Bệnh nhân chấn thương sốc, mất máu, nguy cơ tử vong.
Có thể là gì? Không cần kịp làm xét nghiệm.
Vẫn phải đẩy thẳng lên nhà mổ để giải quyết.
Cũng theo phía bệnh viện cho biết.
Hiện tại sức khỏe của bác sĩ Chiến đã có dấu hiệu cải thiện.
Nhưng tâm lý vẫn còn hoảng loạn.
Chưa thể đi làm trở lại.
Bệnh viện cũng đã lên án hành vi bạo hành.
Làm nhục danh dự bác sĩ Chiến.
Và đề nghị các cơ quan chức năng phải được xử lý nghiêm.
Đủ tính răn đe tránh tình trạng tái diễn.
Vấn đề bạo hành trong y tế đã xảy ra trong một thời gian vừa qua là diễn ra ở khá nhiều địa bàn trên cả nước và ở ngay.
Tại thủ đô chúng ta, bệnh viện Xanh Pôn ở vị trí trung tâm của thủ đô mà cũng xảy ra chuyện này. Tôi cho rằng đây là một hành động rất đáng lên án.
Và mong rằng là các đồng chí phóng viên, cơ quan truyền thông.
Sẽ giúp chúng tôi cùng với cơ quan pháp luật.
Truyền tải những thông điệp.
Trong cái việc chống bạo hành trong y tế.
Đối với toàn dư luận, toàn xã hội.
Để tạo ra một môi trường làm việc cho nhân viên y tế.
Đảm bảo an toàn về mặt tính mạng, sức khỏe và.
bệnh viện cũng xảy ra như thế này
Hiện vụ việc vẫn đang được công an điều tra tiếp tục làm rõ.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng đã chỉ đạo phải khởi tố đúng pháp luật.
Hành vi đánh bác sĩ trong bệnh viện gần đây.
Theo Thủ tướng, nếu vụ việc này được xét xử nhanh, lưu động.
Thì có tính giáo dục rất tốt.